Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định vừa phối hợp với Công an huyện Hải Hậu.
Triệt phá thành công đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy về Nam Định tiêu thụ.
Lực lượng công an bắt quả tang Phan Văn Toàn, chú tại huyện Hải Hậu, đang mua bán trái phép ma túy đá.
Tại khu vực chợ Cầu Đôi, khám xét nơi ở của Toàn thu giữ thêm một lượng ma túy đá. Toàn đã có 3 tiền án.
Điều tra mở rộng vụ án, công an tiếp tục bắt quả tang Nguyễn Tuấn Anh, trú tại huyện Ý Yên.
Đang vận chuyển trái phép 200 gam ma túy đá, 10 viên ma túy tổng hợp. Khám xét nơi ở của Tuấn Anh.
Thu giữ 250 viên hồng phiến, 50 viên thuốc lắc, 7 gam ketamin, 3 khẩu súng, 2 kiếm cùng nhiều.
Tang vật khác. Tuấn Anh đã có 4 tiền án về các tội tàng trữ trái phép chất ma túy, lưu hành tiền giả.
Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và trộm cắp tài sản.
Lợi dụng xe khách để vận chuyển trái phép súng bắn đạn trì, vụ việc vừa được phòng cảnh sát.
Giao thông công an tỉnh Hà Giang bàn giao cho công an thành phố Hà Giang để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Chiều ngày 19 tháng 10, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông kiểm tra xe ô tô khách 23B 00127 chạy.
Tuyến cố định Hà Giang Bắc Mê, phát hiện trên xe chở một bọc hàng chứa các phụ kiện của một khẩu.
Súng bắn đạn trì, loại súng bắn bằng hơi nén còn mới 100%.
Chưa qua lắp ráp kèm theo đạn. Lái xe và phụ xe khai nhận gói hàng trên được nhận từ một người.
Lái xe ôm chuyển đến từ một xe khách khác chạy tuyến Thái Nguyên Hà Giang gửi đến một người có địa chỉ.
Ghi trên bọc hàng và không biết trong đó là hàng gì. Tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Tang vật và bàn giao cho công an thành phố Hà Giang để điều tra xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh.
Bắc Giang bắt đối tượng Ma A Páo sinh năm 1996, trú tại xóm Khau Dề, xã Thái Sơn, huyện Bảo Lâm.
Đối tượng truy nã của công an huyện Bảo Lâm về tội đánh bạc.
Ma A Páo bị công an huyện Bảo Lâm bắt quả tang vào ngày 24 tháng 6 năm 2022 cùng với nhóm đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc tại khu 2, thị trấn Park Miều, huyện Bảo Lâm. Sau đó Ma A Páo cùng các đối tượng này.
Đã bị công an huyện Bảo Lâm khởi tố về tội đánh bạc. Trong thời gian này, Ma A Páo đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Cho đến khi bị bắt.
Mặc dù lực lượng công an các đơn vị của tỉnh Đồng Nai đã quyết liệt đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhưng thời gian gần đây, nhiều vụ cướp giật tài sản vẫn xảy ra mà một trong những nguyên nhân là do người dân.
Còn chủ quan lơ là trong việc bảo vệ tài sản của mình. Ghi nhận của nhóm phóng viên tại địa bàn huyện Cẩm Mỹ.
Mới đây, Công an huyện Cẩm Mỹ đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Hoàng Văn Lộc.
Chú xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc. Theo điều tra ban đầu, do nợ tiền nhiều người nên Lộc dùng xe máy rảo quanh địa bàn huyện Cẩm Mỹ.
Để thực hiện hành vi cướp giật tài sản. Khi đến địa bàn ấp Suối Nhát, xã Xuân Đông, Lộc phát hiện bà Trương Thị Hội.
Chú huyện Cẩm Mỹ, trên cổ có đeo sợi dây chuyền vàng trị giá hơn 5 triệu đồng. Lộc điều khiển xe áp sát rồi cướp giật sợi dây chuyền của bà Hội.
Sau đó tăng ga tàu thoát. Tuy nhiên, đối tượng đã bị lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Cẩm Mỹ bắt giữ.

Thống Nhất điều khiển xe máy đến địa bàn huyện Cẩm Mỹ, xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản rồi ra tay cướp giật tài sản.
Khi đến khu phố Suối Cả, thị trấn Long Giao, huyện Cẩm Mỹ, phát hiện chị Nguyễn Thị Hằng, chú huyện Cẩm Mỹ, đang điều khiển xe máy chở theo người thân.
Mang theo một túi sách màu xám, bên trong có 14 triệu đồng tiền mặt, hai điện thoại di động và một số giấy tờ tùy thân.
Công đã điều khiển xe áp sát rồi nhanh tay cướp giật nhưng đã bị lực lượng công an bắt ngay sau đó.
Đây là một chuyên án điển hình cho thấy tính phức tạp, khó lường của tội phạm ma túy tuyến biên giới Việt Lào.